Để giúp đồng bào hai tỉnh Phú Yên và Bình Định khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 12, đoàn công tác của Thành phố Hồ Chí Minh đã đi thăm và tặng quà hai tỉnh Phú Yên và Bình Định.
Trong thời gian qua, trên địa bàn hai tỉnh Phú Yên và Bình Định đã chịu ảnh hưởng của ba đợt lũ lớn từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 7 tháng 12.
Lũ trồng lũ đã gây thiệt hại lớn đến kinh tế và đời sống của nhân dân.
Trong đó, nhiều hộ gia đình đã bị lũ cuốn trôi hết tài sản, gia súc, gia cầm.
Để giúp nhân dân trên địa bàn hai tỉnh khắc phục những khó khăn, trong đợt này, đoàn công tác của thành phố đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho nhân dân hai tỉnh, mỗi tỉnh 2 tỷ đồng.
Số tiền đã được đoàn trao trực tiếp cho mỗi hộ là 1 triệu đồng, số tiền còn lại được thông qua chính quyền địa phương để trao trực tiếp đến cho người dân.